Năm 2017, một con tàu đắm cùng nhiều cổ vật đã được phát hiện tại vùng biển cảng Dung Quất.
Đến đầu năm 2019, con tàu này được Bảo tàng Lịch sử Quốc gia tiến hành khai quật.
Thế nhưng sau khi tốn kinh phí 48 tỷ đồng cho hoạt động này, với kết quả thu được hơn 10.000 hiện vật.
Thì đến nay số cổ vật phần lớn là những mảnh vỡ vẫn đang nằm phơi mưa nắng ở cảng biển.
Phía bên trong cầu cảng của công ty Hào Hưng.
Hai container chứa gần 10.000 hiện vật toàn bộ cổ vật để cách vị trí khai quật tàu cổ khoảng 50 mét.
Được khóa niêm phong cẩn trọng.
Sau khi khai quật tất cả cổ vật, ngành chức năng đưa về Bảo tàng tỉnh Quảng Ngãi để bảo quản phân loại theo đúng luật di sản.
Tuy nhiên, phía công ty Hào Hưng không hợp tác, không cho đưa cổ vật ra khu vực khai quật.
Vì lý do đơn vị chủ trì khai quật chưa thanh toán hết tiền thuê máy móc cho đơn vị tham gia.
Trước sự bất hợp tác này, hơn 10.000 hiện vật cổ vật tiếp tục chứa trong container phơi nắng ngoài cảng biển.
Trước đó, tháng 8 năm 2017, trong quá trình thi công cảng, công ty Hào Hưng phát hiện con tàu đắm chứa nhiều cổ vật nên báo cáo cơ quan chức năng.
Sau đó, cơ quan chức năng tiến hành khảo sát khai quật con tàu với kinh phí 48,4 tỷ đồng.